Đội hình chữa cháy, chống cháy lan, huy động lực lượng tại chỗ sơ tán tài sản đến khu vực an toàn. Đến 20 giờ 20 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo thẳng 1 cm cách 2 cm dưới trước đầu mắt phải.
Còn về tội trốn tránh nghĩa vụ quân sự, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Huỳnh Văn Công Minh, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại ấp Hạ, xã Tân Cuối, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo tròn cách 0,4 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Tấn Giàu, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.